Rơi vào tay nhóm vũ trang Hamas thay vì người dân. Do lực lượng Mỹ không có binh sĩ tại thực địa để kiểm soát việc tiếp nhận các gói hàng.
Một quan chức khác nhận định phương pháp này sẽ chỉ mang lại hiệu quả hạn chế và không giải quyết được cốt lõi vấn đề.
Thêm rằng chỉ có việc mở cửa biên giới ở dải Gaza mới có thể ngăn chặn tình trạng khủng hoảng nhân đạo ở dải đất.
Trước Mỹ, Jordan, Pháp và một số nước đã nhiều lần áp dụng phương pháp chuyển hàng viện trợ tới dải Gaza bằng đường không.
Hamas nói rằng vụ nổ súng ở Gaza City hôm 29 tháng 2 khiến 115 người Palestine thiệt mạng.
Song quân đội Israel thông báo hàng chục người đã bị thương do xô đẩy và dẫm đạp trong lúc chờ hàng cứu trợ.
Một nguồn tin Israel giấu tên thừa nhận binh sĩ nước này đã nổ súng vào đám đông vì cho rằng họ là mối đe dọa.
Giới chức y tế địa phương cho biết cuộc xung đột ở dải Gaza đã khiến 30.288 người thiệt mạng và 71.377 người bị thương.
Tính đến ngày 1 tháng 3, phần lớn là phụ nữ và trẻ em.
Bất chấp cái lạnh vào rạng sáng ngày 29 tháng 2, hàng nghìn.
Người vẫn đổ về con đường ven biển của Gaza City vì nghe tin xe tải đang chở thực phẩm viện trợ tới cho họ.
Xe tải chở hàng viện trợ được quân đội Israel IDF hộ tống nối đuôi nhau tiến vào dải Gaza.
Trong nhiều tháng qua, Israel đã tìm cách tránh tham gia vào việc cung cấp viện trợ nhân đạo cho Gaza khi họ đối đầu với Hamas.
Tuy nhiên, IDF hôm 25 tháng 2 bắt đầu tổ chức các hoạt động viện trợ tới phía bắc dải Gaza.
Trong bối cảnh nhiều cơ quan nhân đạo quốc tế liên tục cảnh báo về nguy cơ xảy ra nạn đói trong khu vực.
Khi nhìn thấy ánh đèn pha ô tô đang tiến tới vòng xoay Nabusin vào khoảng 4 giờ 40 phút sáng ngày 29 tháng 2.
Đám đông vội vã chen chúc nhau lao về phía đoàn xe.
Theo lời kể từ nhân chứng và các quan chức Israel.
Trong số này, có người cha 6 con Adbuasi, ông đến địa điểm nhận viện trợ cùng hai cậu con trai tuổi teen của mình.
A Si nói, tôi biết là nguy hiểm, nhưng chúng tôi đang chết đói.
Đột nhiên, tiếng súng vang lên khi đoàn người vây quanh những chiếc xe tải viện trợ.
Một người đứng cạnh Asi đã trúng.
Và đổ gục. Nhiều người xung quanh ông cũng ngã xuống, số khác hoảng hốt bỏ chạy.
Trên tay vẫn cầm túi bột gạo, đậu lăng, chà là đóng hộp mà họ vừa lấy từ thùng xe tải.
Gần phía cuối đoàn viện trợ, đám đông cũng bao vây những chiếc xe tải chở hàng.
Quân đội Israel cho biết một số người đã áp sát xe tăng hộ tống của họ, phớt lờ mọi cảnh báo.
Binh sĩ Israel trong đoàn hộ tống cảm thấy bị đe dọa nên bắt đầu nổ súng khiến hàng nghìn người bỏ chạy trong hoảng loạn.
Các sĩ quan cấp cao IDF cho hay.
Trời sáng, các nhân chứng cho biết họ nhìn thấy hàng chục thi thể nằm la liệt ở phía trước và phía sau đoàn xe.
Theo lời giới chức Israel, nhiều người đã bị đám đông sợ hãi dẫm đạp đến chết.
Hoặc bị xe tải viện trợ cán qua trong lúc tìm cách thoát khỏi cơn hỗn loạn.
Họ cho rằng các thành viên Hamas cũng đã nổ súng, dẫn đến cái chết của không ít nạn nhân.
Cơ quan y tế giải Gaza đã thông báo có hơn 110 người đã thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương trong vụ nổ súng.
Đây là một trong những sự cố gây thương vong cao nhất tại Gaza.
Kể từ khi xung đột Israel-Hamas bùng phát vào hồi cuối tháng 10 năm ngoái.
Suốt nhiều tháng qua, Liên Hợp Quốc và các nhóm viện trợ quốc tế chịu trách nhiệm về hầu như mọi hoạt động nhân đạo ở Gaza.
Israel đã hạn chế tham gia vào nỗ lực này.
Phần lớn trong 2,3 triệu cư dân trên giải đất phải di rời, bị bỏ đói và không được chăm sóc y tế đầy đủ.
Chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hợp Quốc cảnh báo Gaza đang phải đối mặt với tình trạng suy dinh dưỡng ở trẻ em.
Tồi tệ nhất toàn cầu và đứng bên bờ vực của nạn đói.
Tình hình đặc biệt thảm khốc ở phía Bắc, nơi vẫn là chiến trường và có 300.000 đến 500.000 người sinh sống.
Israel đã phong tỏa hoàn toàn Gaza từ tháng 10 năm 2023.
Chỉ cho phép một số mặt hàng viện trợ nhân đạo hạn chế vào khu vực như nước, thuốc men, thực phẩm, lều trại và nhiên liệu.
Đối với chính quyền Israel, việc cho phép hàng viện trợ vào Gaza là một vấn đề nhạy cảm.
Hơn 2 phần 3 người Do Thái ở Israel phản đối việc làm này.
Các đồng minh cực hữu của Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Thường xuyên gây sức ép, buộc ông phải cắt hoàn toàn nguồn hàng viện trợ cho Gaza.
Thảm kịch hôm 29 tháng 2 xảy ra trong chuyến viện trợ nhân đạo thứ tư mà lực lượng Israel tham gia kể từ cuối tuần trước.
Chuẩn đô đốc Daniel Hagari, phát ngôn viên quân đội Israel cho hay.
Ba chuyến đầu tiên diễn ra mà không gặp bất cứ vấn đề gì.
Liên Hợp Quốc và các nhóm viện trợ quốc tế buộc phải giảm bớt hoạt động nhân đạo của họ ở phía bắc dải Gaza.
Vài tuần qua vì giao tranh ác liệt và tình trạng vô luật pháp.
Số hàng viện trợ vào Gaza trong tháng 2 đã giảm 50% so với tháng 1.
Hôm 5 tháng 2, một đoàn xe tải của Mỹ mang theo thực phẩm đến phía bắc Gaza đã bị hải quân Israel bắn.
Trong lúc họ đang đứng chờ gần một trạm kiểm soát ở khu vực ven biển Deir al-Balah.
Theo các quan chức Liên Hợp Quốc.
Sau sự việc, các nhóm viện trợ quốc tế đã đình chỉ việc giao thực phẩm tới phía Bắc Gaza.
Quân đội Israel giải thích rằng khi đó họ đang nhắm mục tiêu vào cơ sở hạ tầng quân sự của Hamas.
Chương trình Lương thực Thế giới, một trong hai cơ quan chính của Liên Hợp Quốc.
Chịu trách nhiệm phân phối thực phẩm trong khu vực, đã cố gắng tiếp tục giao thực phẩm đến phía bắc giải Gaza vào ngày 18 tháng 2.
Thế nhưng họ bị tấn công bởi đám đông tuyệt vọng ngay sau khi vượt qua một trạm kiểm soát của Israel.
Họ cũng bị đe dọa bởi hỏa lực giao tranh giữa quân đội Israel và Hamas.
Liên Hợp Quốc một lần nữa buộc phải đình chỉ hoạt động vận chuyển thực phẩm vào Gaza.
Trong bối cảnh các nhóm viện trợ gặp khó khăn, Israel đối mặt áp lực ngày càng tăng.
Đặc biệt là từ Mỹ, buộc họ phải tham gia giải quyết tình hình.
Các quan chức Mỹ đã yêu cầu Israel mở ít nhất một tuyến đường mới vào phía bắc dải Gaza trong nỗ lực tăng tốc viện trợ.
Tất cả hàng hóa hiện chỉ đến bằng đường đất liền qua Ai Cập và phải được kiểm tra bởi cả chính quyền Ai Cập và Israel trước khi vào Gaza.
Chính quyền Tổng thống Joe Biden cũng thúc giục Israel ngừng tấn công vào các tay súng Hamas tham gia hỗ trợ an ninh cho các đoàn xe viện trợ.
Sau khi họ bị lực lượng Israel liên tục tấn công.
Đêm 25 tháng 2, rạng sáng ngày 26 tháng 2, quân đội Israel đã thực hiện sứ mệnh nhân đạo đầu tiên của mình ở Gaza.
Thuê các nhà thầu tư nhân mang theo thực phẩm đến phía bắc khu vực.
Trong ba đợt viện trợ đầu tiên, khoảng 50 xe tải chở hàng đã đến đích thành công.
Các tổ chức của Liên Hợp Quốc nói họ sẽ không cung cấp hàng viện trợ nên chúng tôi hợp tác với những tổ chức khác.
Và tận dụng khả năng phân phối hiện có bên trong dải Gaza để đưa thực phẩm tới miền Bắc.
Phát ngôn viên quân đội Israel Peter Lerner cho hay.
Thêm rằng thực phẩm viện trợ đến từ một nhà tài trợ Ai Cập và các xe tải thuộc những công ty tư nhân.
Quân đội Israel ngày càng đóng vai trò chủ động hơn trong việc tham gia bảo vệ các đoàn xe này.
Vào tối ngày 29 tháng 2, họ điều cả xe tăng hộ tống nhằm đảm bảo lối đi an toàn cho các xe viện trợ.
Vài phút sau khi đoàn xe vượt qua một trạm kiểm soát của Israel.
Đám đông dân thường đã nhanh chóng lao về phía họ, khiến họ phải dừng lại, chuẩn đô đốc Hagari cho hay.
Xe tăng hộ tống đã cố gắng giải tán đám đông bằng cách bắn một số loạt đạn chỉ thiên.
Ông nói, binh sĩ Israel cũng có mặt ở đó để hỗ trợ hoạt động nhân đạo.
Bela Alisi, 28 tuổi, và anh trai Khalid cùng hàng nghìn người đã tập trung tại vòng xoay Nabusin vào sáng sớm 29 tháng 2.
Anh đang tìm kiếm thức ăn cho hai cô con gái nhỏ của mình, Layan 5 tuổi và Mila 3 tuổi.
Họ hầu như không có gì để ăn trong vài tuần qua.
Hai anh em đã lấy một số thực phẩm từ đoàn xe tải mang về nhà.
Khi họ bỏ chạy, Bela bị bắn vào.
Sau đầu, anh ngã xuống đất bên gói hàng viện trợ, chết trước khi được đưa đến bệnh viện.
Trong những giờ sau đó, hàng trăm người được chuyển đến các bệnh viện ở phía bắc giải Gaza.
Nhiều người được đưa vào viện trên những chiếc xe lửa kéo.
Ahmed Amawatma, bác sĩ tại bệnh viện Al-Shifa lớn nhất khu vực cho biết.
Ama Quatma vội vã đến phòng cấp cứu, không còn giường nào trống, người bị thương nằm la liệt cả trên sàn.
Hầu hết bệnh nhân đều chịu những vết thương do đạn bắn.
Amaquatma cho biết kích thước của những vết thương khiến ông nghĩ họ bị bắn bằng vũ khí hạng nặng.
Ông cũng thấy một số bệnh nhân có vết thương do mảnh đạn.
Các bác sĩ trong phòng cấp cứu sau đó báo cáo với ông rằng vài người bị gãy chân tay.
Có khả năng do bị xe tải cán qua.
Sami Faya, 40 tuổi, cũng có mặt ở vòng xoay Nabusin để nhận hàng viện trợ.
Khi vụ nổ súng xảy ra, ông nhìn thấy những người tập trung quanh xe tăng Israel ngã xuống đất.
Fayyad cho hay ông còn nghe thấy tiếng súng đến từ hướng trạm kiểm soát.
Fayyad sống sót, ông quay trở lại vào đêm hôm sau với hy vọng xe viện trợ lại xuất hiện.
Hôm nay không ai đến, ông nói vào sáng ngày 1 tháng 3.
Công việc chính của chúng tôi mỗi ngày chỉ là cố gắng tìm được miếng ăn.